Chúng tôi vừa nhận được thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 7 tháng 3, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang khẩn trương làm rõ vụ hai nhóm thanh niên truy sát nhau trên đường Phạm Văn Chiêu.
Thuộc địa bàn phường 14 khiến hai thanh niên phải nhập viện, trong đó có người bị chém đứt lìa tay.
Trước đó gần 22 giờ ngày 6 tháng 3, hai nhóm thanh niên hơn 10 người gặp nhau.
Tại khu vực cây xăng Biên Khoa, phường 14, quận Gò Vấp.
Tại đây, nhóm 4 thanh niên cầm theo nhiều hung khí là dao, mã tấu tự chế.
lao vào tấn công nhóm thanh niên còn lại, một người bị chém đứt lìa tay.
Người còn lại bị truy sát tới khi ngã gục.
Mặc dù nhiều người chứng kiến vụ việc nhưng không dám vào can ngăn do nhóm thanh niên quá hung hãn.
Gây án xong, các đối tượng đã lên xe bỏ trốn. Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu.
Tiếp nhận trình báo, Công an quận Gò Vấp có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai các nhân chứng.
Một số hình ảnh từ camera an ninh xung quanh khu vực ghi lại được diễn biến vụ việc.
Đã được thu thập để phục vụ công tác điều tra, truy xét các đối tượng liên quan.
Bước đầu xác định nạn nhân trong vụ việc là Bùi Hoàng Thiên Phương, 17 tuổi.
Người bị đứt lìa tay là Nguyễn Văn Phong.